Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang đã tiến hành.
Dò tìm, thu gom và tiêu hủy gần 10.000 đầu đạn các loại tại thôn Hoàng Lì Pả.
Xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Diện tích dò tìm trong phạm vi 3 hectare, đây là khu vực cất giữ vũ khí trong cuộc chiến đấu.
Bảo vệ Tổ quốc khi người dân canh tác đã phát hiện và báo cho cơ quan chức năng.
Tính đến nay, lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã dò tìm, thu gom và tiêu hủy gần 10.
Đầu đạn các loại. Hiện nay đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tiến độ rà phá.
Tiêu hủy hết số đầu đạn này để trả lại đất sạch cho nhân dân, đồng thời tiếp tục ra soát.
Tổ chức tìm kiếm mở rộng ngoài phạm vi 3 hectare để tham mưu cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Có phương án hỗ trợ xử lý hết số bom mìn ở khu vực này.